Vi phạm quy định trong phòng chống dịch, ông Vũ Duy Tấn, bí thư Đảng ủy xã Drai Brang vừa bị Ban Thường vụ huyện ủy Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk ra quyết định tạm đình chỉ chức vụ.
Theo đó, ông Tấn đã đi giải quyết việc gia đình tại huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk trong lúc huyện Chư Quynh đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, nhưng không báo cáo xin phép huyện ủy.
Bên cạnh đó thì ông Tấn đã có tiếp xúc với người từ vùng dịch nhưng không khai báo y tế và thực hiện cách ly theo quy định.
Do đó, Ban Thường vụ huyện Chư Quynh đã tạm đình chỉ chức vụ bí thư đảng ủy xã Drey Bang đối với ông Tấn kể từ ngày 21 tháng 8.
Đồng thời, Ban Thường vụ huyện ủy Chư Quynh cũng giao Ủy ban Kiểm tra huyện ủy tham mưu tiến hành kiểm điểm làm rõ trách nhiệm của tập thể Đảng ủy xã Đrây Păng và cá nhân ông Vũ Duy Tấn sau khi ông này hoàn thành thời gian cách ly tập trung theo quy định. Đăng tải thông tin sai sự thật trên mạng xã hội, Hoàng.

bên cạnh đó ban thường vụ huyện chư quynh cũng giao ủy ban kiểm tra huyện ủy san draibram và cá nhân ông vũ duy tấn sau khi ông này hoàn thành thời gian cách ly tập trung
Khi lực lượng chức năng kiểm tra, giấy đi đường của người này do công ty cổ phần chăm sóc sức khỏe VG ở số 9 Đào Duy Anh, quận Đống Đa cấp.
Tuy nhiên, qua chất vấn trực tiếp, tổ công tác phát hiện giấy tờ trên là giả mạo nên đã bàn giao người và phương tiện cho công an phường Thượng Đình, quận Thanh Xuân làm rõ.